Học viện Chính trị Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ đón nhận huân chương quân công hạng nhất do Chủ tịch nước trao tặng và kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và trao tặng huân chương cao quý cho học viện.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã ghi nhận sự lớn mạnh của Học viện Chính trị, luôn gắn liền với quá trình xây dựng, chiến đấu của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Suốt 65 năm qua, quán triệt sâu sắc quan điểm tư tưởng quân đội của Đảng, nắm vững phương hướng, mục tiêu, yêu cầu xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân, thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ, phải học tập chính trị, quân sự mà không có chính trị như cây không có gốc, vô dụng lại có hại.
Trong thời gian qua, học viện đã nỗ lực phấn đấu, đạt được nhiều thành tích to lớn trong công tác đào tạo cán bộ chính trị, góp phần quan trọng vào thắng lợi của công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước trước đây và xây dựng bảo vệ Tổ quốc.